các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đơn vị nghiệp vụ liên quan hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ tai nạn khiến nam thanh niên tử vong. Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 giờ 35 phút ngày 27 tháng 4, người dân khu vực đường Nguyễn Văn Quá phát hiện nam thanh niên trẻ khoảng 19 tuổi điều khiển xe máy mang biển số tỉnh Nghệ An 37B3 08386 đuổi theo hai thanh niên khác với tốc độ cao theo hướng từ đường Trường Chinh về đường Tô Ký.
Vừa qua giao lộ Nguyễn Văn Quá, Đông Hưng Thuận 10, đến trước số 539A Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Thì thanh niên này bị hai người nghi là cướp giật ép sát sang lề trái, dẫn đến quệt nhẹ vào xe của một học sinh đi theo hướng ngược lại.
Tiếp đó nam thanh niên lấy lại lái về phần đường bên phải, đồng thời được cho là dùng nón bảo hiểm tấn công hai người nghi cướp giật thì xảy ra va chạm.
Do ở tốc độ cao, nam thanh niên bị ngã xuống đường, tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy của nạn nhân trượt dài một quãng khoảng 15 mét, rồi va trúng một ô tô công nghệ mang biển số tỉnh Cà Mau.
Tại hiện trường xảy ra vụ tai nạn, thi thể của nạn nhân nằm cách xe máy chừng 15 mét, hư hỏng.
Tường cũng bị cầy nhiều vết xước.
Riêng ô tô bị móp phần đầu.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng thu giữ được phần đuôi xe và biển số của một xe khác.
Nghi là của xe của hai đối tượng có liên quan bị rơi ra sau khi va chạm.
Sau tai nạn, hai đối tượng trên đã nhanh chóng tẩu thoát.
Theo người dân địa phương chứng kiến vụ việc, nam thanh niên đuổi theo hai tên cướp mới xảy ra vụ tai nạn đau lòng này.
Một chủ quán ăn gần hiện trường cho hay.
Nghe tiếng động mạnh, tôi mở cửa chạy ra.
Kiểm tra thì thấy nam thanh niên đã tử vong trên đường rồi.
Một số người dân nói bạn ấy đuổi theo mới gặp nạn.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt để phong tỏa hiện trường.
Khuya cùng ngày, công an quận 12 mới hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, xử lý vụ việc.
Đồng thời lấy lời khai của các nhân chứng để phục vụ công tác điều tra nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Trao đổi với phóng viên, đại diện Ubnd phường Đông Hưng Thuận, quận 12 cho biết.
Có nắm bắt được thông tin ban đầu về vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Tuy nhiên, về thông tin nạn nhân, người này cho biết hiện chưa thể kết luận vì cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành làm rõ.
Thưa quý vị, như chúng tôi vừa thông tin, một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết.
Họ nghe chi hô cướp, cướp trong quá trình thấy nam thanh niên điều khiển xe máy đuổi theo hai đối tượng nghi cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình hỗ trợ lực lượng chức năng lấy lời khai điều tra nguyên nhân vụ việc.
Một người dân đã tiết lộ thêm thông tin vô cùng đau lòng.
Nam thanh niên cùng gia đình vào thành phố Hồ Chí Minh chơi, họ lên lịch trưa nay sẽ bay về nhưng không ngờ đã gặp biến cố.
Sau khi vụ việc xảy ra vào đêm ngày 27 tháng 4, ngày 28 tháng 4, lực lượng công an vẫn tiếp tục công tác điều tra.
Tiến hành lấy lời khai của các nhân chứng.
Tại hiện trường, vụ nam thanh niên tử vong nghi do đuổi cướp.
Nhiều người dân sống trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh phải dùng từ kinh hoàng để diễn tả lại khung cảnh xảy ra tai nạn.
Một phụ nữ tên T chia sẻ.
Tôi đang bán hàng thì nghe thấy tiếng ầm rất lớn. Khi nhìn ra đường, tôi thấy nam thanh niên văng nhiều mét và tử vong tại chỗ.
Còn nhân viên của cửa hàng buôn bán xe đối diện cho biết đã cung cấp camera ghi lại cảnh tai nạn cho phía công an để phục vụ công tác điều tra.
Một nhân viên sau khi xem clip thông tin rằng nam thanh niên lúc đó chạy xe với tốc độ cao.
Nhìn những vết sơn vẽ dày đặc trên đường, ông Hát.
Chủ tiệm kinh doanh gần hiện trường cho biết, bản thân ông bị ám ảnh bởi sự ra đi của nam thanh niên.
Ông Hát nhớ lại.
Hiện trường lúc đó rất hỗn loạn.
Một em học sinh và tài xế xe công nghệ liên quan đến vụ tai nạn, tái mặt, ngồi thất thần.
Theo ông Hát, trưa nay gia đình nạn nhân đã trở lại hiện trường.
Sau đó họ đưa người thân về quê để lo hậu sự.
Khi hỏi chuyện, ông Hát được gia đình nạn nhân cho biết.
Nam thanh niên quê từ Nghệ An vào thăm người thân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Không may mắn gặp nạn. Ông Hát chia sẻ.
Nam thanh niên cùng gia đình vào thành phố Hồ Chí Minh chơi.
Họ lên lịch trưa nay sẽ bay về, nhưng không ngờ lại gặp phải biến cố.
Nghe những lời chia sẻ từ phía những nhân chứng cùng những thông tin ghi nhận ban đầu.
Khiến nhiều người nhớ lại sự ra đi thương tâm của một nữ sinh trên địa bàn tp hcm.
Với những tình tiết tương tự.
Cụ thể 6 ngày trước đó, ngày 21 tháng 4.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng xảy ra vụ một nữ sinh tử nạn.
Nguyên nhân cũng là nghi đuổi theo tiền cướp điện thoại.
Theo đó, rạng sáng ngày 21 tháng 4.
Người dân trên đường Phan Văn Trị nghe tiếng truy hô cướp của một cô gái.
Sau đó nghe thấy tiếng xe rượt đuổi nhau trên đường.
Hướng từ đường Nguyễn Oanh về đường Thống Nhất.
Khi đến giao lộ Phan Văn Trị, đường số 3.
Đoạn trước khu dân cư Cityland, phường 10, quận Gò Vấp.
Cô gái do không chú ý đèn giao thông nên đã va chạm mạnh.
Với một xe gắn máy kéo theo rơ móc tự chế chở hàng.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho hàng hóa trên rơ móc văng tung tóe.
Cô gái bị văng ra khỏi xe, tử vong.
Sự ra đi của nữ sinh trong câu chuyện trên đã khiến cho cộng đồng mạng.
Còn chưa khỏi nguôi ngoai.
Thì nay lại nhận thông tin vụ tai nạn xảy ra với nam thanh niên xấu số.
Dưới những bài viết có liên quan đến vụ việc.
Nhiều bình luận để lại thể hiện sự tiếc thương và chia buồn cùng gia đình nạn nhân.
Khi mất đi một người con trai tuổi đời còn quá trẻ.
Bên cạnh đó cũng có rất nhiều khán giả thể hiện sự bức xúc, bất bình.
Trước sự lộng hành của các đối tượng cướp giật.
Mong muốn cơ quan điều tra sớm vào cuộc để dẹp nạn vấn đề này.
Đang ngày càng nhức nhối ở thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời hy vọng sẽ có những hình phạt thật nặng.
Và những chế tài xử lý nghiêm khắc các hành vi phạm tội.
Một tài khoản chia sẻ, đây là sự ra đi thứ hai ở tp hcm.
Sau vụ cô gái đuổi theo tên cướp điện thoại cũng đã bị tai nạn mấy hôm trước.
Thành phố Hồ Chí Minh giờ nguy hiểm quá.
Đôi khi bị mất của.
Thay người, không nên truy đuổi theo cướp.
Với lại khi dùng điện thoại đắt tiền thì không nên nghe ngoài đường.
Khi nghe thì tấp vào lề sẽ an toàn hơn.
Cũng là một nạn nhân của nạn cướp giật.
Một người khác bình luận, tôi vừa mới bị hồi sáng thôi.
May là nó không giật được đồ của tôi và tôi cũng không sao.
Đúng là bây giờ lộng hành lắm rồi.
Quý vị thân mến, thật xót xa khi lại có thêm một sự ra đi thương tâm nữa.
Trên địa bàn tp hcm.
Vấn nạn trộm cướp vốn là vấn đề luôn được quan tâm đặc biệt.
Tại thành phố.
Xong, qua hai vụ việc trên, điều này nêu lên một thực trạng rằng.
Vấn nạn này không hề thuyên giảm mà còn có xu hướng gia tăng.
Thậm chí là dẫn đến những hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Vì vậy, để hạn chế ghi nhận những trường hợp đáng tiếc tương tự xảy ra.
Công tác trị an, ra quân quyết liệt chấn chỉnh các hành vi.
Gây rối loạn trật tự xã hội là điều vô cùng cần thiết.
Vậy lực lượng chức năng nhận định về vấn đề này như thế nào?
Thông tin này cũng như những tình tiết mới nhất về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.